Trong lúc đi đánh cá trên đập, chiếc thuyền lật úp khiến ba bố con bị đuối nước thương tâm.
Vụ việc vừa xảy ra tại xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 11, anh Phạm Hoàng Trung, 40 tuổi, trú tại xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn.
Dùng thuyền máy chở hai con nhỏ 6 tuổi và 4 tuổi di chuyển đi đánh cá trên đập Rào Băng.
Trong quá trình di chuyển đến giữa đập, chiếc thuyền máy do anh Trung điều khiển không may bị lật úp khiến ba bố con bị đuối nước.
Trước khi bị lật thuyền, anh Trung đã lái thuyền máy di chuyển trên đập nước và phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an, quân đội và chính quyền địa phương đã huy động hơn 30 người vào cuộc tìm kiếm cứu nạn.
Cho đến dạng sáng nay ngày 19 tháng 11, lực lượng chức năng đã tìm thấy tất cả thi thể ba bố con.